Tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, đoàn công tác của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Do đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Làm trưởng đoàn, làm việc với lãnh đạo tỉnh Bình Thuận về các nội dung chuẩn bị Đại hội đại biểu.
mặt trận tổ quốc việt nam tỉnh lần thứ tám nhậm ký hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đánh giá công tác chuẩn bị văn kiện hồ sơ cho Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tỉnh Bình Thuận lần thứ 8, nhiệm kỳ 2019-2024 về cơ bản đạt được yêu cầu.
Những vấn đề tồn tại, những góp ý của các thành viên trong đoàn công tác, Bình Thuận cần tiếp tục bổ sung để hoàn thiện.
Đồng chí cũng lưu ý Đại hội Mặt trận là sự kiện chính trị quan trọng của tỉnh nên phải đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Mặt trận phải đổi mới trong công nghệ thông tin, bám sát nắm tình hình trong nhân dân, tổng hợp ý kiến cử tri.
Hoạt động giám sát, phản biện xã hội phải được quan tâm ở mức cao nhất.
Việc xây dựng phương hướng nhiệm kỳ 2019-2024 của mặt trận phải bám chắc vào nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 14.
Sáng cùng ngày, đồng chí Trần Thanh Mẫn làm việc với lãnh đạo tỉnh Bình Thuận về kết quả 10 năm thực hiện cuộc vận động.
Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam trên địa bàn tỉnh.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn khẳng định thành công của cuộc vận động sau 10 năm đã tạo sự chuyển biến trong nhận thức.
Tâm lý và tạo kênh phân phối sản phẩm hàng Việt tới tận tay người tiêu dùng.
Trước đó, chiều ngày 20 tháng 4, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn đến thăm Tòa Giám mục Phan Thiết, Bình Thuận nhân dịp lễ Phục sinh năm 2019.